Ngay sau khi Quốc hội phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Thì nhiều ngành hàng nông sản có lợi thế tận dụng cơ hội đi vào thị trường châu Âu.
Trong đó đặc biệt là gạo.
Tuy nhiên, khác với các thị trường truyền thống, muốn nhắm đến thị trường này.
Thì cần bảo đảm làm ra được những hạt gạo chất lượng cao.
Đây là ruộng lúa được cấy theo tiêu chuẩn xuất khẩu được bao tiêu đầu ra.
Mọi công đoạn, nông dân phải tuân thủ đúng quy trình bảo đảm làm ra hạt gạo sạch.
Và đạt chất lượng cao.
Dù mới là vụ đầu tiên áp dụng quy trình sản xuất mới.
Nhưng nông dân đã nhận thấy ngay sự thay đổi giá trị trên mảnh ruộng của mình.
Thường thì lúa nó chỉ được 6.000 cân, nhưng mà đây lúa này thì nó cao hơn là 6 và 7.500, là họ thu mua tại ruộng. Sản xuất gạo sạch theo mô hình tập trung diện tích lớn.
Đang là xu hướng để thay đổi giá trị thu nhập cho người nông dân.
Các hợp tác xã ở địa phương đứng ra làm đầu mối hoạt động như một doanh nghiệp.
Thuê đất của dân và thuê luôn người nông dân làm công ăn lương. Mục đích của công ty đấy là xây dựng một cái cánh đồng lớn, sản xuất tập trung theo cái là chỉ đạo của cái đối tác người ta.
Đồng bằng sông Hồng vốn trước nay được định vị là vùng sản xuất lúa.
Phục vụ nội tiêu, còn xuất khẩu là vai trò của đồng bằng sông Cửu Long.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp đang thay đổi tư duy này.
Đặc biệt với cánh cửa mà hiệp định EVF.
Đang mở ra, việc xuất khẩu gạo Việt Nam đi các nước EU sẽ không bị bó hẹp bởi hạn ngạch.
Thì lúa gạo đồng bằng sông Hồng đang đứng trước những cơ hội chuyển mình. Phù sa từ sông Ninh Cơ hoặc những cái dòng sông nhánh nó mang một dư lượng phù sa rất lớn sau khi mưa bão vào với đồng bằng và làm
Tuy nhiên, châu Âu là thị trường có yêu cầu chất lượng cao.
Vì vậy các doanh nghiệp, người sản xuất phải làm ra được loại gạo đáp ứng đúng.
Phân khúc thị trường cao cấp thì mới tận dụng được cơ hội xuất khẩu đến thị trường này.
Gạo hữu cơ, gạo chất lượng cao là một cái phân khúc mà chúng ta đang tích cực triển khai.
Đặc biệt với những cái việc mà đồng bộ hóa các cái khung khổ thể chế như nghị định về nông nghiệp hữu cơ.
Như là nghị định về xuất khẩu gạo, vân vân, thì chúng ta đã tạo lập một cái bước đầu là để mà đón nhận những cái cơ hội này.
Đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết thêm.
Dù tiêu thụ gạo ít nhưng EU lại yêu cầu tiêu chuẩn rất cao.
Vì thế chỉ có hai mặt hàng có lợi thế xuất khẩu đi châu Âu là gạo đặc sản và gạo hữu cơ.
Điều mà doanh nghiệp xuất khẩu gạo Việt Nam cần là phải đạt chuẩn châu Âu, được chứng nhận bởi những tổ chức độc lập và có uy tín.